Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cơn bão số 5 sẽ ảnh hưởng trực tiếp.
Đến các tỉnh miền Trung trong ngày hôm nay, ngày 18 tháng 9.
Trong đó thời điểm bão đi vào đất liền từ khoảng trưa đến đầu giờ chiều nay.
Và để đảm bảo công tác an toàn bay, tối qua ngày 17 tháng 9.
Cục Hàng không Việt Nam có công văn hỏa tốc yêu cầu tạm dừng khai thác.
Các sân bay Chu Lai, Đà Nẵng, Phú Bài để ứng phó với cơn bão này.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu tạm dừng khai thác tàu bay tại sân bay Chu Lai.
Từ 4 giờ đến 18 giờ theo giờ Việt Nam ngày 18 tháng 9.
Tạm dừng khai thác tàu bay tại sân bay Đà Nẵng từ 5 giờ đến 20 giờ theo giờ Việt Nam.
Ngày 18 tháng 9. Tạm dừng khai thác tàu bay tại sân bay Phú Bài.
Từ 6 giờ đến 21 giờ theo giờ Việt Nam ngày 18 tháng 9.
Ngoài ra, Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu các cảng vụ hàng không miền Trung.
Miền Bắc, miền Nam và Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam cần tăng cường công tác trực bão.
Theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến, ngay lập tức báo cáo cho ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Cục Hàng không Việt Nam.
Biến động về đường đi, tốc độ, thời gian và khu vực ảnh hưởng.
Cũng như các thông tin liên quan khác nếu có.
Đại diện Vietnam Airlines cho hay, ngày 19 tháng 9, hãng sẽ triển khai 22 chuyến bay bù.
Trên các đường bay đến và đi Đà Nẵng, Huế, Chu Lai.